Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, có lẽ thời tiết lạnh giá những ngày gần đây đang là chủ đề được không ít người quan tâm.
Có thể thấy là rất lâu rồi miền Bắc mới trải qua một đợt rét sâu đến như vậy.
Theo bài viết trên báo Vietnamnet, thống kê lịch sử 40 năm qua cho thấy.
Cuối tháng 2 năm nay là một trong 6 năm có nền nhiệt độ trung bình thấp nhất.
Bên cạnh việc tạo ra băng tuyết tại những khu vực núi cao khiến cho nhiều khách du lịch thích thú.
Thì kiểu thời tiết rét đậm rét hại như hiện nay gây ra không ít khó khăn cho quá trình sinh hoạt thường ngày của nhiều người.
Vậy trận rét đậm lịch sử này sẽ kéo dài đến khi nào?
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 22 tháng 2.
Các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời tiếp tục rét hại.
Nhiệt độ lúc sáng tại miền Bắc có nhích lên nhẹ.
Tại các tỉnh Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ, nhiệt độ ở ngưỡng 10 độ C.
Các tỉnh có vùng núi nhiệt độ dưới 5 độ C.
Tại Mẫu Sơn nhiệt độ 0,4 độ C, Sapa 2,2 độ C, Pha Đin tỉnh Điện Biên 2,8 độ C, Tam Đảo tỉnh Vĩnh Phúc 3 độ C.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường nên ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ ít mưa.
Trời rét hại với nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến 8 đến 11 độ C, vùng núi 3 đến 6 độ C.
Vùng núi cao của Bắc Bộ có nơi dưới 0 độ C và khả năng cao xảy ra băng giá mưa tuyết.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa, trời rét đậm có nơi rét hại với nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến 11 đến 14 độ.
Khu vực Hà Nội trời không mưa, trời rét hại với nhiệt độ thấp nhất phổ biến 8 đến 11 độ C.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo.
Do không khí lạnh lại được tăng cường nên ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời ít mưa.
Ngày có nắng, trời rét đậm, vùng núi rét hại và có khả năng kéo dài đến ngày 24 tháng 2.
Mới đây, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có công điện khẩn.
Gửi các tỉnh miền núi phía Bắc, Bắc Trung Bộ và Tây Nguyên.
Về việc phòng chống đói rét cho đàn vật nuôi.
Theo đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các tỉnh tích cực các biện pháp.
Trong phòng chống đói rét cho đàn vật nuôi trên địa bàn.
Cử ngay các đoàn công tác đến các huyện xã kiểm tra việc thực hiện các biện pháp phòng chống đói, rét cho đàn gia súc.
Bằng các nguồn lực và nguồn thức ăn sẵn có tại địa phương.
Hướng dẫn người chăn nuôi chủ động nguồn thức ăn, đảm bảo cung cấp thức ăn tại chuồng.
Không để gia súc bị đói khát, nhốt gia súc tại chuồng.
Không chăn thả châu bò khi nhiệt độ xuống thấp dưới 12 độ C và cho gia súc nghỉ làm việc.
Cùng chung không khí lạnh giá tại miền Bắc, Hà Nội rét đậm kèm theo gió rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến 7 đến 9 độ C.
Càng về đêm nhiệt độ càng giảm sâu, người dân khi ra đường có thể cảm nhận được gió rét buốt cắt da cắt thịt.
Những hình ảnh thường thấy xung quanh những con đường Hà Nội những ngày gần đây.
Là phụ nữ bán hàng nước dùng túi ni lông vây xung quanh chỗ ngồi để che bớt gió.
Chị nhặt đồng nát ngồi co ro ở vỉa hè.
Người vô gia cư mặc áo mưa, quấn chăn kín mít giữa cảnh màn trời chiếu đất.
Anh Lê Hoàng Dương, tài xế giao hàng, mặc thêm áo mưa tránh rét dù trời khô ráo.
Anh Dương nói mặc nhiều lớp áo nhưng vẫn lạnh, rét buốt cứng hết tay, có những lúc bấm số gọi cho khách không nổi.
Là người kéo xe hàng ở chợ đầu mối Long Biên, công việc chỉ tiến hành vào ban đêm.
Chị Hà cho biết trời rét buốt.
Chân tay tê cóng khiến công việc trở nên khó khăn hơn.
Có lẽ nếu không vì mưu sinh hay có công việc bắt buộc phải di chuyển.
Hiếm ai muốn ra ngoài giữa thời tiết khắc nghiệt như thế này.
Thời tiết khắc nghiệt cũng vượt quá sức chịu đựng của nhiều đàn trâu bò tại Nghệ An.
Việc thả rông gia súc trong rừng của người dân miền núi Nghệ An.
Đã khiến cả trăm con trâu bò bị chết trong đợt rét đậm rét hại.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đến 18 h ngày 21 tháng 2, rét đậm rét hại là một.
Con gia súc bị chết rét, trong đó có 881 con trâu bò.
Tại các tỉnh Hà Giang, Lào Cai, Điện Biên, Lạng Sơn, Cao Bằng, Sơn La, Yên Bái, Bắc Cạn.
Tuyên Quang, Hòa Bình, Quảng Ninh.
Thông tin ban đầu từ các huyện miền núi Kỳ Sơn, Quế Phong và Quỳ Châu.
Đã có 382 con trâu bò bị chết rét trong rừng và trong chuồng trại của người dân.
Đây được coi là thiệt hại rất lớn của ngành chăn nuôi gia súc.
Ngay đầu năm 2022 của tỉnh Nghệ An.
Ông Thò Bá Rê, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Kỳ Sơn cho biết.
Số lượng trâu bò chết rét nhiều, thiệt hại quá lớn so với dự báo ban đầu.
Ở trên địa bàn huyện, đến nay số liệu thống kê chưa đầy đủ đã có 161 con trâu bò.
Gồm cả me và nghé chết rét trong mấy ngày qua.
Bà con nông dân vẫn thói quen thả rông trâu bò trên các dãy núi cao.
Mỗi lần đi thăm bò mất thời gian 3 đến 5 tiếng đi bộ.
Do đó khi nhiệt độ xuống thấp kết hợp với trời mưa.
Đã khiến cho trâu bò vừa bị đói và rét trong rừng.
Lúc người dân đi vào kiểm tra thì phát hiện trâu bò bị chết nhiều.
Ông Rê thông tin và cho biết đang yêu cầu tất cả các xã xác minh kiểm tra lại số liệu bổ sung.
Cùng ngày, ông Dương Hoàng Vũ, Chủ tịch UBND huyện Quế Phong cũng cho biết.
Chính quyền từ cấp huyện xã đã thông tin, vận động bà con nhân dân cần chủ động.
Trong việc phòng chống rét cho gia súc, gia cầm hơn một tuần trước.
Tuy nhiên, với thói quen phong tục tập quán nuôi thả trâu bò trong rừng từ xưa đến nay.
Khi trời mưa cộng với nền nhiệt xuống dưới 10 độ, trâu bò bị ngã quỵ.
Theo đó, toàn huyện Quế Phong hiện nay số lượng trâu bò bị chết rét thống.
Được 170 con. Số xã bị thiệt hại lớn nhất là ở xã Nậm Nhóng, Chi Lễ và một số xã khác.
Khi người dân đi vào rừng phát hiện trâu bò bị chết rét, không thể mang vác nguyên con về nhà.
Do đó họ đã xẻ thịt đưa ra ngoài rừng bán vớt vát chút đỉnh.
Thông tin từ phòng nông nghiệp huyện Quỳ Châu cho biết.
Trên toàn huyện có 51 con trâu bò bị chết trong đợt rét lần này.
Số lượng trâu bò bị chết rét nằm ở các xã Châu Hội, Châu Thắng, Châu Thuận, Diên Lãm, Châu Phong và Châu Hoàn.
Cùng với đó, ông Hoàng Nghĩa Hiếu, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Nghệ An cho biết.
Số lượng trâu bò của người dân ở miền núi chủ yếu thả rông trong rừng.
Nên không kịp đưa về nhà hoặc làm chuồng trại che chắn chống mưa rét.
Vì vậy, Hội Nông dân tỉnh đang vận động, hỗ trợ bạt che chắn chuồng và mặc thêm cho gia súc tránh rét.
Ngoài ra, người dân cần đốt lửa, tích trữ thức ăn đầy đủ cho trâu bò vượt qua những ngày giá rét.
Khuyến cáo người dân cần kịp thời dùng bạt che chắn, mặc đồ cho trâu bò trong rừng hoặc kịp thời đưa về nhà.
Đây là thiệt hại nặng nề nhất trong vòng 5 năm qua đối với người dân chăn thả ra súc trong rừng.
Ông Hiếu chia sẻ.
Thưa quý vị, nhiệt độ giảm sâu, thời tiết khắc nghiệt với nhiều trận rét đậm rét hại.
Không chỉ gây khó khăn cho sinh hoạt hàng ngày mà còn khiến chúng ta dễ bị cảm lạnh và rất dễ lây nhiễm SARS-CoV-2.
Vậy nên bên cạnh việc tuân thủ nghiêm túc quy tắc 5K, giữ ấm bản thân và không bị cảm lạnh.
Cũng là một cách để hạn chế mức độ lây lan của COVID-19 trong thời điểm này.
Những thông tin thời tiết mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.